Chính trường Anh đang xác định các ứng cử viên sẽ tranh cử vị trí thủ tướng tiếp theo, thay thế cho bà Liz Truss.
Vừa tuyên bố từ chức hôm 20 tháng 10 vừa qua, chỉ sau hơn 40 ngày cầm quyền.
Đáng chú ý, một trong hai ứng cử viên sáng giá là cựu Thủ tướng Boris Johnson đã tuyên bố sẽ không tham gia cuộc đua.
Sau khi đã có được sự ủng hộ chính thức của 59 nghị sĩ trong đảng bảo thủ.
Cựu Thủ tướng Johnson tuyên bố sẽ không tranh cử, dù đã có 59 nghị sĩ trong đảng bảo thủ chính thức xác nhận ủng hộ ông.
Ông cho hay đây không phải là thời điểm thích hợp và rằng không thể điều hành một cách hiệu quả trừ khi có một đảng thống nhất trong nghị viện.
Ngoài ra, một trong các lý do khiến ông Johnson không ra tranh cử là do không đạt được thỏa thuận với hai ứng cử viên chính thức tuyên bố tranh cử.
Là cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak và lãnh đạo Hạ viện Penny Mordaunt.
Ông Johnson cũng đưa ra cam kết ủng hộ bất kỳ ai thành công.
Ngay sau tuyên bố của ông Johnson, một loạt các nghị sĩ ủng hộ ông đã quay sang tuyên bố ủng hộ ông Sunak.
Theo thống kê của tờ Guardian, đến nay, ông Sunak có hơn 150 trên 357 nghị sĩ đã tuyên bố ủng hộ.
Trong khi bà Mordaunt đang bị tụt xa phía sau chỉ với 27 phiếu ủng hộ.
Điều này dường như cho thấy ông Sunak có nhiều cơ hội để trở thành ứng cử viên duy nhất có đủ sự ủng hộ của hơn 100 nghị sĩ.
Theo quy chế của Ủy ban 1922 khi thời hạn đăng ký tranh cử kết thúc.